Tại Thái Nguyên đã diễn ra chương trình dâng hương tưởng niệm 60 liệt sĩ thanh niên xung phong đại đội 915.
Đội 91 Bắc Thái hy sinh đêm ngày 24 tháng 12 năm 1972 và công bố đưa vào sử dụng công trình tu bổ tôn tạo.
Nhà tưởng niệm các liệt sĩ thanh niên xung phong đại đội 915.
Tham dự chương trình có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, cùng dự có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương và đông đảo lãnh đạo cán bộ, bà con nhân dân tỉnh Thái Nguyên.
Chương trình dâng hương tưởng niệm 60 liệt sĩ thanh niên xung phong là hoạt động ý nghĩa.
Tri ân những cống hiến to lớn của các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, cựu chiến binh, cựu thanh niên xung phong.
Những người đã không quản ngại hiểm nguy, không tiếc tuổi xuân, sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ với tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.